Còn Công an thành phố Hồ Chí Minh đã phát đi thông báo cảnh giác người dân về thủ đoạn yêu cầu cài phần mềm dịch vụ công giả mạo để lừa đảo.
Thời gian gần đây, nhiều người dân đã bị lừa cài đặt phần mềm dịch vụ công giả mạo để các đối tượng chiếm quyền điều khiển điện thoại nhằm chiếm đoạt tài sản.
Để tránh sập bẫy chiêu lừa đảo nêu trên, Công an tp Hcm khuyến cáo người dân cảnh giác trước các cuộc gọi tin nhắn lạ.
Đặc biệt là liên quan tới cán bộ của các cơ quan nhà nước. Không làm việc, không cung cấp thông tin cá nhân và cũng không làm theo các yêu cầu thông qua điện thoại.
Luôn lưu số điện thoại của cảnh sát khu vực hoặc trực ban công an phường để liên hệ xác minh về người gọi điện.
Tuyệt đối không bấm vào các đường link nhận được qua tin nhắn, không cài đặt ứng dụng không rõ nguồn gốc.
Không nên lưu thông tin bảo mật dịch vụ ngân hàng trên các phần mềm ứng dụng của điện thoại.
Công an tp Hcm cho biết, phòng cảnh sát hình sự đã phối hợp với công an quận.
7 và công an quận 1 triệt phá hai ổ mại dâm quy mô lớn, núp bóng kinh doanh.
Nhà hàng, quán karaoke chuyên phục vụ khách nước ngoài và quý bà.
Công an đã tạm giữ Lê Thị Trúc Ly, sinh năm 1984, Đặng Thành Giỏi, sinh năm 1996 về hành vi môi giới mại dâm.
Phan Thị Cẩm Viên và Trần Thu Ngân về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, kiểm tra hai khách sạn ở quận 7, công an phát hiện 4 cặp nam nữ mua bán dâm.
Khách mua dâm có quốc tịch Hàn Quốc.
Sau đó, Công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục kiểm tra nhà hàng trên đường Bùi Thị Xuân, quận 1, phát hiện nhiều sai phạm.
Công an phát hiện từ 50 đến 100 tiếp viên nữ túc trực để tiếp hàng trăm lượt khách, đặc biệt là khách người nước ngoài.
Nhà hàng này phục vụ từ trưa đến 3-4 giờ sáng ngày hôm sau.
Đáng chú ý, tiếp viên múa thoát y cùng với khách ngay tại phòng.
Nếu khách có nhu cầu sử dụng chất ma túy, nhân viên sẽ liên hệ mua ma túy cho khách.
Và cùng khách sử dụng chất ma túy, sẵn sàng cho tiếp viên đi bán dâm cho khách.
Với hình thức hoạt động trên, chủ quán đã thu lợi bất chính từ 300 đến 500 triệu đồng một ngày.
Và khoảng 10 tỷ đồng một tháng.
Ngoài ra, trong nhà hàng luôn có nhiều nam thanh niên trẻ đẹp túc trực, sẵn sàng phục vụ.
Những khách hàng là nữ giới lớn tuổi, múa thoát y, kích dục.
Khi các quý bà có nhu cầu mua bán dâm thì nhân viên sẽ đưa khách qua các địa điểm khách sạn.
Do nhân viên quán chọn.
Các tiếp viên nhà hàng khai, chuyên tiếp khách nước ngoài, sau đó thỏa thuận mua bán dâm.
Với giá từ 5 triệu đồng một lần và 8 triệu đồng qua đêm.
Thưa quý vị, do nợ thuế nên bà Nguyễn Thị Úc Em, Chủ tịch Hội đồng Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam.
bị cấm xuất cảnh đồng thời trường này bị đình chỉ tuyển sinh năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Thông tin được Ủy ban Nhân dân tp Hcm nêu trong báo cáo gửi chính phủ về hoạt động.
Của trường quốc tế Mỹ Việt Nam, trường IESVN được thành lập trên cơ sở đề nghị.
Của công ty cổ phần giáo dục quốc tế Mỹ AIS do bà Nguyễn Thị Úc Em.
Hội đồng quán trị đứng tên đại diện.
Hiện nay, cơ quan chức năng cấm xuất cảnh đối với bà Nguyễn Thị Úc Em do nợ thuế thu nhập cá nhân.
ngoài ra trường cũng sẽ bị đình chỉ tuyển sinh trong năm hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
Cho đến khi hoàn tất các vấn đề về tài chính và nhân sự.
Nếu không thể giải quyết, trường quốc tế này có nguy cơ bị đình chỉ hoạt động.
Trước đó, bà Nguyễn Thị Úc Em đã ký kết nhiều loại hợp đồng dưới hình thức vay vốn.
Với một số phụ huynh và không tính lãi suất.
Khi học sinh dừng học, trường sẽ trả lại số tiền đã vay trong thời gian nhất định.
Tuy nhiên dù đã đến hạn, nhưng Trường không trả tiền theo điều khoản của hợp đồng.
Thành phố cho biết theo ý kiến của công an thành phố.
Hợp đồng vay vốn ký kết với nhà trường và phụ huynh là hợp đồng dân sự.
Không có nội dung ràng buộc trách nhiệm giữa các bên nên chưa có cơ sở để điều tra vụ việc.
Thời gian qua, một số nhà đầu tư đã làm việc với bà Nguyễn Thị Úc Em.
Đề xuất hỗ trợ kinh phí để trường tiếp tục hoạt động hết năm học.
Tuy nhiên, các nhà đầu tư muốn nhận lại lợi ích bằng tỷ lệ cổ phần.
Và quyền điều hành các hoạt động tài chính của trường.
Một đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy từ bên kia biên giới vào nội địa.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên chủ trì.
Phối hợp cùng công an các huyện Điện Biên và Điện Biên Đông bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 4 bánh heroin, 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Hơn 1 kg thuốc phiện.
Đối tượng bị bắt là Vàng A Thái, sinh năm 1996.
Trú tại bản Na Côm, xã Hẹ Muông, huyện Điện Biên.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận ma túy từ bên kia biên giới.
Đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Tiền Giang cho biết.
Lực lượng chức năng và người dân phát hiện thêm 32 kg chất nghi là ma túy.
Trôi giạt vào bờ biển thuộc xã Tân Điền, huyện Gò Công Đông.
tối hôm qua tỉnh tiền giang đã bắt giữ ba bánh heroin
Một người dân ở xã Tân Điền, huyện Gò Công Đông báo tin phát hiện.
Một khối hình hộp quấn băng keo đen trôi giạt trên biển và được kéo vào đê biển.
Lực lượng biên phòng phối hợp với công an tỉnh Tiền Giang đến hiện trường.
Mở lớp băng keo phát hiện có một túi sách màu xám.
Bên trong chứa 29 gói hình chữ nhật, mỗi gói có trọng lượng khoảng 1 kg.
Bên trong chứa tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy.
Hiện toàn bộ tang vật trên đã được Bộ đội Biên phòng tỉnh bàn giao.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra tội phạm ma túy công an tỉnh Tiền Giang điều tra xử lý.
Sau 2 ngày xét xử, hôm nay Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên phạt.
Các bị cáo Trần Phương Bình, cựu tổng giám đốc Ngân hàng Đông Á DAB 8 năm tù.
Cộng với mức án trước đó, ông Bình phải chịu hình phạt chung là chung thân.
Các bị cáo đồng phạm trong vụ án này là bà Nguyễn Thị Ngọ.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Giáo dục và Phát triển Nguồn Nhân lực Châu Á Thái Bình Dương.
Bị tuyên phạt 7 năm tù, Nguyễn Đức Tài, cựu giám đốc DAB Sở Giao dịch.
Bị tuyên phạt 2 năm tù cộng với bản án cũ 27 năm, tổng cộng là 29 năm tù.
Nguyễn Thị Ngọc Vân, nguyên Phó Tổng Giám đốc DAB, 1 năm tù, cộng với bản án cũ 5 năm 6 tháng tù.
Tổng cộng là 6 năm 6 tháng tù, tất cả đều bị truy tố về tội vi phạm quy định về cho vay.
Trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Về trách nhiệm dân sự, hội đồng xét xử tuyên buộc bà Nguyễn Thị Ngọ phải bồi thường cho ngân hàng DAB.
Gần 1.236 tỷ đồng, cộng cả dư nợ gốc lẫn lãi, giao các tài sản của bà Ngọ cho DAB quản lý sử dụng.
2 ngày cuối tuần qua, các tổ công tác 141 Công an thành phố Hà Nội hóa trang kết hợp công khai.
Đã phát hiện 3 vụ việc, bắt giữ 5 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Tạm giữ 91 đối tượng gây rối trật tự công cộng.
Ngày 1 tháng 4, Công an tp Hà Nội cho biết từ ngày 30 tháng 3 cho đến nay.
Các tổ công tác 141 hóa trang kết hợp công khai tuần tra đêm.
Đã phát hiện 3 vụ việc, bắt giữ 5 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Tăng vật thu giữ gồm một dao dài, hai gậy ba khúc, đồng thời lực lượng chức năng bắt giữ 73 phương tiện.
Đối tượng có các hành vi lạng lách, đánh võng, nẹt bô, rú ga, xe không gắn biển số.
Có dấu hiệu gây mất trật tự công cộng, bàn giao cho công an phường sở tại.
Để xác minh xử lý theo quy định.
Quá trình phòng chống đua xe trái phép, các tổ 141 hóa trang tuần tra phối hợp.
Với các chốt công khai vào các ngày cuối tuần trên địa bàn các quận trọng điểm.
Theo thống kê từ đầu năm 2024 cho đến nay, các tổ công tác 141 Công an thành phố Hà Nội.
Đã phát hiện 243 vụ việc, bắt giữ 266 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Thời gian qua, tình hình tội phạm xâm phạm trật tự xã hội trong cả nước.
Có những diễn biến phức tạp, nổi lên là tội phạm cướp tài sản tại các ngân hàng, tiệm vàng.
Trước tình hình này, Công an tỉnh Thái Bình đã tổ chức diễn tập phương án xử lý tình huống.
Khi xảy ra cướp ngân hàng nhằm nâng cao khả năng tác chiến của lực lượng công an.
Trước các tình huống, đồng thời giúp cán bộ nhân viên và bảo vệ ngân hàng.
Trang bị thêm kiến thức, nâng cao tinh thần cảnh giác.
Cuộc diễn tập đã huy động hơn 120 cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng.
Cảnh sát hình sự, cảnh sát cơ động, cảnh sát 113, cảnh sát giao thông.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, kỹ thuật hình sự.
Công an thành phố Thái Bình, công an cơ sở, bảo vệ ngân hàng và lực lượng y tế.
Cùng nhiều trang thiết bị, phương tiện, công cụ hỗ trợ đặc chủng để tiến hành diễn tập tình huống.
Buổi diễn tập là dịp để cán bộ chiến sĩ được trao dồi kỹ chiến thuật.
Nâng cao năng lực tác chiến và khả năng phối hợp, hiệp đồng.
Trong thực hiện nhiệm vụ xử lý các tình huống cấp bách phức tạp khi xảy ra.
Không để bị động bất ngờ, hạn chế thấp nhất hậu quả do tội phạm gây ra.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự, giữ gìn sự bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Sau 2 ngày xét xử, ngày 1 tháng 4, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp hcm.
Đã tuyên phạt các bị cáo Trần Phương Bình, cựu tổng giám đốc Ngân hàng Đông Á Banh.
Năm tù, cộng với mức án chung từ trước đó, ông Bình phải chịu hình phạt chung là chung thân.
Các bị cáo đồng phạm trong vụ án này là bà Nguyễn Thị Ngọ.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Giáo dục và Phát triển Nguồn Nhân lực Châu Á Thái Bình Dương.
Bị tuyên phạt 7 năm tù.
Nguyễn Đức Tài, cựu giám đốc Ngân hàng Đông Á, Sở Giao dịch.
Bị tuyên phạt 2 năm tù, cộng với bản án cũ 27 năm, tổng cộng là 29 năm tù.
Nguyễn Thị Ngọc Vân, nguyên Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng Đông Á, một năm tù.
Cộng với bản án cũ 5 năm 6 tháng, tổng cộng là 6 năm 6 tháng tù.
Tất cả đều bị truy tố về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Về trách nhiệm dân sự, hội đồng xét xử tuyên buộc bà Nguyễn Thị Ngọ.
Phải bồi thường cho Ngân hàng Đông Á gần 1.236 tỷ đồng.
Cộng cả dư nợ lốc gốc lẫn lãi, giao các tài sản của bà Ngọ cho Ngân hàng Đông Á quản lý sử dụng.
Hôm nay, phiên tòa xét xử vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Bước vào ngày xử thứ 18, phiên tòa tiếp tục với phần đối đáp giữa đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm.
Cùng luật sư của 86 bị cáo trong vụ án.
Trước đó, bị cáo Trương Mỹ Lan và các bị cáo khác trong vụ án này.
Cùng các luật sư bảo chữa, người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đã tham gia tranh luận.
Tại tòa, luật sư bảo chữa và bị cáo Trương Mỹ Lan đề nghị hội đồng xét xử.
Xem xét lại tội danh tham mô tài sản đối với bị cáo Lan.
Đề nghị xem xét lại tính pháp lý của chứng thư thẩm định của công ty thẩm định giá Hoàng Quân.
Đề nghị xem xét lại thiệt hại của vụ án.
Các luật sư bảo chữa cho nhóm bị cáo nguyên là lãnh đạo SCB.
Đề nghị xem xét lại tội danh tham ô vì những người này chỉ là người làm thuê.
Bị Trương Mỹ Lan chỉ đạo.
Luật sư bảo chữa cho Đỗ Thị Nhàn, cựu trưởng đoàn thanh tra cho rằng.
Hành vi của Nhàn bị truy tố tội danh khác so với các thành viên khác trong đoàn thanh tra là chưa hợp lý.
Đề nghị xem xét lại tội nhận hối lộ vì cho rằng bà Nhàn thực hiện theo chỉ đạo của Nguyễn Văn Hưng.
Các luật sư bảo chữa cho các bị cáo khác nêu ra bối cảnh phạm tội.
Các tình tiết giảm nhẹ, đề nghị tòa giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo.
Về các vấn đề dân sự tại phần luận tội.
Đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử xác định thiệt hại là gần 678 tỷ đồng.
Và lãi suất phát sinh, đề nghị Trương Mỹ Lan bồi thường toàn bộ số tiền này.
Phía luật sư của SCB cũng đề nghị hội đồng xét xử xác định thiệt hại của ngân hàng này.
Tạm tính hơn 760 tỷ đồng đã bao gồm lãi phát sinh.
Sáng nay, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm sẽ đối đáp lại ý kiến tranh luận của các luật sư bị cáo.
Phần tự bào chữa bổ sung của bị cáo, quan điểm bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của bị hại.
Và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Thưa quý vị.
Trong thời gian vừa qua, ngành thuế liên tục tuyên truyền và đưa ra những cảnh báo về tình trạng.
Giả danh cán bộ thuế, cơ quan thuế để thực hiện hành vi lừa đảo người nộp thuế.
Nhưng vẫn có người dân mắc bẫy của các đối tượng này, nhất là trong thời điểm này.
Đang ở tháng cao điểm quyết toán thuế.
Ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Theo đó, các đối tượng đã giả mạo cán bộ thuế để gọi điện thoại, nhắn tin, kết bạn Zalo.
Cung cấp đường dẫn và hướng dẫn người nộp thuế quyết toán thuế.
Thậm chí còn tự nhận là cơ quan chức năng gửi đường dẫn dịch vụ công VNeID giả mạo.
Để người dân truy cập với quảng cáo là tích hợp căn cước công dân và mã số thuế.
Tất cả đều nhằm mục đích chung là lấy cắp thông tin cá nhân, thông tin tài khoản.
Ngân hàng, sau đó tiến hành chiếm đoạt tài sản. Tôi đã bị một đối tượng liên hệ đến và khi liên hệ đến thì hắn ta đã nói với tôi hắn là người ở bên cán bộ thuế. Sau đó thì hắn có bảo tôi kết bạn Zalo và gửi cho tôi một đường link để hướng dẫn tích hợp mã.
Vào trong VNeID và khi mà tôi làm theo hướng dẫn, sau khi mà đã hoàn thành hết tất cả các hướng dẫn.
Ở trong link đấy và làm theo lời hắn nói thì tôi đã bị mất quyền kiểm soát ở bên điện thoại.
Và bị rút hết tất cả các số tiền ở trong tài khoản ngân hàng và tôi đã không thể lấy lại được nó nữa.
Tình trạng mạo danh cơ quan thuế trên không gian mạng có nhiều chiều hướng gia tăng.
Với mục đích các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tiền của người dân và doanh nghiệp.
Với các chiêu thức và thủ đoạn ngày một tinh vi.
Thứ nhất là đối tượng là hay thực.
Khi thực hiện giả mạo cán bộ thuế để gọi điện thoại cung cấp hướng dẫn.
Người nộp thuế cài đặt các phần mềm ứng dụng giả mạo.
Thứ hai là giả mạo các trang thông tin điện tử và ứng dụng của cơ quan thuế.
Tạo lập các trang web giả mạo giống hệt trang web ứng dụng của cơ quan thuế để lừa đảo.
Thứ ba là giả mạo tin nhắn, dùng cái brand name.
Cái tin nhắn của Tổng cục Thuế để phát tán tin nhắn giả.
Và cũng gửi tin đường link để cho người ta cài đặt.
Các phần mềm ứng dụng. Trước tình trạng trên, Tổng cục Thuế một lần nữa khẳng định không ủy quyền cho bất cứ tổ chức cá nhân.
Ngoài ngành thuế nào thu thuế hộ.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo trong thời gian cao điểm quyết toán thuế.
Người dân khi nhận được cuộc gọi như trên cần kiểm tra kỹ nội dung.
Không vội vã trả lời hay thực hiện theo nội dung hướng dẫn trong tin nhắn.
Ngoài ra cần liên hệ trực tiếp với cơ quan thuế qua kênh chính thức.
Để được hỗ trợ tránh bị kẻ gian lợi dụng.
Vào những cái thời điểm tháng 3, tháng 4 thì những cái người mà có cái trách nhiệm cần phải đóng thuế thì đều.
Phải hiểu rằng là đây là cái thời hạn cuối cùng theo quy định của luật.
Và vì vậy mà cần phải có một cái sự chủ động.
Từ trước đó mình sẽ có trách nhiệm và nộp cái hồ sơ để tránh tình trạng là.
Khi mà nhận được những cái thông tin như vậy thì lại cuống cuồng lên.
Và cho rằng đây là những cái thông tin xác thực về cái việc cần phải nộp thuế cho chính mình.
Với những cái thông tin mà nhận được, cần phải có một cái sự bình tĩnh, xác minh.
Làm sao phải chính xác để xác định được cái nguồn gửi đó là ở đâu.
Tuyệt đối không truy cập vào các cái đường link lạ do những cái trang web lạ.
Hoặc những cái số điện thoại cũng như là các cái tài khoản lạ gửi đến.
Nhất là yêu cầu của cái sự đăng nhập về tài khoản ngân hàng.
Cũng như là cung cấp các cái mật khẩu, những mã OTP ngân hàng.
Thì đây phải thấy rằng đó là một cái dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản rất rõ ràng.
Điều quan trọng nhất là mỗi người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Thận trọng trước các tình huống.
Khi nhận được các cuộc điện thoại nghi ngờ là giả mạo.
Người dân cần bình tĩnh trước các thông tin.
Kể cả đối với thông tin có tính chất tạo áp lực đe dọa.
Người nộp thuế không nên vội vàng cung cấp thông tin cá nhân qua điện thoại.
Email, không làm theo hướng dẫn cài đặt các ứng dụng, đường dẫn giả mạo.
Và cần thông báo ngay cho cơ quan công an địa phương để được hỗ trợ và tư vấn.
Sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khai mạc phiên họp chuyên đề xây dựng pháp luật.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Cần phải hoàn thành xây dựng vị trí việc làm để cải cách tiền lương.
Từ ngày 1 tháng 7.
Với đại biểu Quốc hội chuyên trách.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, tại kỳ họp thứ 7.
Quốc hội sẽ cho ý kiến lần đầu với 10 dự án luật.
Bên cạnh đó, tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến đối với dự thảo nghị quyết.
Về vị trí việc làm đối với đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách ở Trung ương.
Cán bộ công chức thuộc thẩm quyền quản lý của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Thực hiện cải cách chính sách tiền lương.
Nội hàm cơ bản cải cách lần này là trả lương theo vị trí việc làm, chức.
Và chức danh cán bộ lãnh đạo.
Để xây dựng được hệ thống thang bảng lương.
Thì việc quan trọng là phải xây dựng được vị trí việc làm.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét ban hành nghị quyết này làm căn cứ xây dựng thang bảng lương. Trong cái nhóm này thì có những luật sửa đổi và cái luật
Áp dụng cho đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách ở Trung ương.
Cán bộ thuộc thẩm quyền quản lý của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Văn phòng Quốc hội, Viện Nghiên cứu Lập pháp.
Tòa án nhân dân tối cao, Viện kiểm sát nhân dân tối cao và Kiểm toán nhà nước.
Chủ tịch Quốc hội lưu ý từ nay đến ngày 1 tháng 7.
Còn 3 tháng để hoàn thành. Đây là việc hết sức quan trọng. Sau phiên họp chuyên đề pháp luật này, khả năng Ủy ban Thường vụ Quốc hội còn tiếp tục họp trong tháng 4 và tháng 5.
Để xem xét một số dự án luật, dự thảo nghị quyết của Quốc hội.
Bên cạnh các phiên họp thường kỳ.
Nhằm tăng cường việc đảm bảo an ninh an toàn trong hoạt động thẻ ngân hàng.
Và đảm bảo quyền lợi của khách hàng trong quá trình phát hành sử dụng thẻ ngân hàng.
ngân hàng nhà nước vừa ban hành công văn hai nghìn hai trăm ba mươi năm
Về việc triển khai biện pháp đảm bảo an ninh an toàn trong hoạt động thẻ ngân hàng.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài rà soát, đảm bảo các loại phí, lãi suất.
Phương pháp tính lãi đối với từng loại thẻ phát hành.
Tuân thủ đúng quy định của Ngân hàng Nhà nước và pháp luật liên quan.
Phải công khai minh bạch, cung cấp đầy đủ thông tin và có biện pháp đảm bảo khách hàng.
Đã nắm được các thông tin về quyền và nghĩa vụ của khách hàng.
Các loại phí, lãi suất, phương pháp tính lãi và những thay đổi trong quá trình khách hàng sử dụng thẻ.
Tôi cho rằng là cái việc ra như vậy là hoàn toàn là kịp thời, hợp lý.
Cái việc mà lãi suất ngân hàng chênh nhau so với lãi suất bên ngoài.
Nó mất công bằng, nó không thống nhất.
Trong đó điển hình là cái lãi suất thẻ tín dụng.
Thì cần phải rà soát xem xét là chúng ta có nên quy định hay không.
Có nên đặt ra trần hay không và giới hạn cái gì.
Phải quy định cái gì cho phép tự do thỏa thuận.
Chứ nếu mà cứ để như thế này thì nó có thể là phát sinh rất nhiều vụ việc.
Không những là trong ngành ngân hàng, ngoài ngành ngân hàng.
Người ta cảm giác như là so bì không hợp lý.
Khi mà các cái hành lang pháp lý khác nhau cho cùng một cái loại giao dịch.
Nó là một cái việc làm cần thiết và kịp thời.
Để từ đó làm cho các cái ngân hàng thương mại phải chuẩn hóa cái hoạt động phát hành thẻ.
Và làm cho cái việc mà công bố các cái tiêu chuẩn điều kiện lãi suất.
Cũng như các cái phí của các cái thẻ nó được công khai minh bạch rõ ràng.
Giúp cho những cái người tiếp cận nó dễ hơn.
Và rõ ràng là nó cũng đảm bảo cái quyền lợi của cái người mở thẻ.
Cũng như đảm bảo cái quyền lợi chính đáng của phía ngân hàng.
Trong công văn cũng đã quy định rõ trường hợp phát sinh khiếu nại.
Phản ánh của khách hàng trong quá trình sử dụng thẻ.
Tổ chức phát hành thẻ xử lý theo đúng quy trình và quy định của pháp luật liên quan.
Đảm bảo nhanh chóng, kịp thời và dứt điểm.
Không để vụ việc kéo dài ảnh hưởng đến quyền lợi hợp pháp của khách hàng.
Cũng như hình ảnh và uy tín của tổ chức phát hành thẻ.
Nhằm tiếp tục tăng cường chỉ đạo cho các tổ chức tín dụng.
Thực hiện tốt hơn cái hoạt động phát hành thẻ.
Cũng như là hoạt động thẻ nói chung và hoạt động thẻ tín dụng nói riêng.
Trong đó yêu cầu các tổ chức tín dụng là làm tốt các hoạt động về thông tin tuyên truyền.
Hướng dẫn cho cái khách hàng có chủ thẻ.
Nắm bắt rõ cái quy trình cũng như cách thức sử dụng thẻ.
Và đặc biệt là thực hiện tốt các cái.
Phòng ngừa các cái nhận diện và phòng ngừa các rủi ro.
Cũng như là xử lý sự cố để nhằm tránh.
Không chỉ là cho khách hàng sử dụng tối đa cái tiện ích của thẻ.
Cũng như là hạn chế những cái rủi ro phát sinh.
Đồng thời làm tốt công tác thông tin tuyên truyền.
Công tác quản lý và quy trình kiểm soát.
Thanh tra giám sát đối thẻ để đảm bảo là.
Đáp ứng tốt nhất, cái cung ứng tốt nhất cái dịch vụ này cho khách hàng.
Chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước đưa ra ngay sau vụ việc.
Liên quan đến một khách hàng ở Quảng Ninh.
Do nợ thẻ tín dụng Exim Bank 8,5 triệu đồng.
Sau 11 năm bị đòi nợ hơn 8,8 tỷ đồng.
Do đó, việc siết chặt các quy định này được cho là cần thiết.
Trong việc quản lý và đảm bảo quyền lợi hợp pháp của khách hàng.
Và tổ chức phát hành thẻ.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản chỉ đạo.
Về tăng cường công tác quản lý hoạt động quảng cáo.
Trên các nền tảng mạng xã hội, nhất là hoạt động quảng cáo.
Trong lĩnh vực sức khỏe của người dùng.
Trong đó, đã ban hành 103 quyết định xử lý vi phạm hành chính.
Bao gồm 21 quyết định về công tác dược mỹ phẩm, trang thiết bị y tế.
Quyết định về lĩnh vực y tế.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo Sở Thông tin và Truyền thông.
Thành phố Hồ Chí Minh chủ trì, phối hợp chặt chẽ với Sở Y tế và các sở ngành.
Đơn vị có liên quan, tăng cường kiểm tra, giám sát, kịp thời phát hiện.
Và xử lý các tổ chức cá nhân có hành vi vi phạm pháp luật.
Trong hoạt động quảng cáo.
Khi chưa được cấp giấy xác nhận quảng cáo theo quy định.
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân thành phố cũng yêu cầu các sở ngành, đơn vị liên quan.
Chủ động phát hiện và ngăn chặn các thông tin quảng cáo không đúng sự thật.
Không phù hợp quy định của pháp luật trên các nền tảng mạng xã hội.
Sở Y tế tp Hcm sẽ tiếp tục kiểm tra việc chấp hành các quy định pháp luật.
Liên quan đến hoạt động sản xuất, xuất nhập khẩu, mua bán và quản lý.
Sử dụng thiết bị y tế trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời, phối hợp các sở ngành, cơ quan chức năng nhằm tăng cường công tác.
Quản lý nhà nước về y tế, đặc biệt là xử lý nghiêm các quảng cáo trái phép.
Liên quan đến sức khỏe người dân trên các trang mạng.
Kỳ họp thứ 14 Hội đồng Nhân dân tp Hcm đã thông qua nghị quyết về thực hiện.
Sắp xếp khu phố ấp trên địa bàn thành phố theo quy định của Trung ương.
Theo đó, thành phố tăng lên gần 5.000 khu phố ấp sau sắp xếp.
Các xã phường thị trấn tại thành phố Hồ Chí Minh đã sẵn sàng cho việc sắp xếp này.
Câu chuyện được ghi nhận tại một trong những phường đông dân nhất thành phố Hồ Chí Minh.
Là một trong những phường đông dân nhất tại thành phố Hồ Chí Minh, phường Hiệp Bình Chánh có hơn 104.000 dân.
Với 9 khu phố, 102 tổ dân phố để quản lý.
Sau sắp xếp, phường có 44 khu phố mới với hơn 3.100 hộ gia đình và 103.200 nhân khẩu.
Trong đó 2 khu phố có trên 900 hộ dân, 7 khu phố có hơn 800 hộ dân.
Những nhân sự chủ chốt của khu phố, tổ dân phố hầu hết là cán bộ hưu trí, gắn bó lâu năm.
Với sự sắp xếp này, ai cũng đồng tình về chủ trương và mong muốn sẽ có ít xáo trộn nhất cho người dân. Trước kia thì một tổ là 100 hộ, bây giờ là một khu phố có 500 hộ. Thì vậy là cái lực lượng mà tham gia nó cũng gần gũi với lại dân nhiều hơn, thì truyền tải được các cái đường lối, chủ trương chính sách của Đảng, của nhà nước, các quy định của người địa phương đến người dân nó gần gũi và.
Còn với người đứng đầu địa phương, lo thiếu hụt nhân sự sau khi sắp xếp.
Nên phường đã rà soát, tiếp xúc, vận động nhân sự ở 9 khu phố hiện hữu tiếp tục tham gia công tác.
Song song đó, triển khai cấp ủy chi bộ, ban công tác mặt trận tại 9 khu phố, xem xét đề xuất nhân sự tham gia vào các khu phố mới.
Với cái số lượng 44 khu phố thì cái việc tìm kiếm nhân sự cho khu phố mới cũng khó khăn hơn các địa phương khác.
Nhưng trong thời gian vừa qua thì với sự đồng tình.
Ủng hộ của bà con nhân dân, sự nỗ lực của khu phố và các cấp của phường.
Thì đến nay chúng tôi cũng đã hoàn thành cái việc tìm kiếm nhân sự cho khu phố mới.
Sở Nội vụ Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, thực hiện mô hình sắp xếp khu phố, ấp.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tinh gọn bộ máy từ hơn 27.300 tổ chức xuống còn khoảng hơn 4.800 khu phố, ấp, tức giảm hơn 20.500 tổ chức.
Mỗi khu phố, ấp có 5 chức danh được hưởng phụ cấp hàng tháng.
Gồm bí thư, trưởng khu phố, ấp, trưởng ban công tác mặt trận.
Chi hội trưởng phụ nữ và bí thư chi đoàn thanh niên.
Dự án mở rộng đường Dương Quảng Hàm, quận Gò Vấp thuộc danh mục các công trình dự án trọng điểm.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh nhằm giải quyết ách tắc giao thông.
Khi hoàn thành, dự án góp phần nâng cao hiệu quả khai thác, chỉnh trang đô thị.
Thúc đẩy phát triển kinh tế. Do đó, dự án nhận được sự ủng hộ nhiệt tình của người dân. Từ cái đoạn ngã tư.
Đến Lương Công Khuyến là nó không nó rất là kẹt vì là nó chỉ có một con đường độc đạo thôi. Thế nên nhà nước là mở cái con đường này là người dân người ta rất là ủng hộ. Dự án mở rộng đường Dương Quảng Hàm, quận Gò Vấp được quy hoạch từ năm 1995. Năm 2023, ngay khi được phân bổ vốn, dự án được gấp rút triển khai. Theo đó, giai đoạn 1 của dự án từ công viên
Văn Hóa đến đường ray xe lửa giáp quận Bình Thạnh, tổng chiều dài gần 2,5 km.
Tuyến đường mở rộng từ 7 đến 8 m lên 32 m với 6 làn xe, cùng hệ thống chiếu sáng, thoát nước, cây xanh.
Góp phần giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông hiện nay.
Ghi nhận tại hiện trường, đa số người dân hai bên đoạn đường thuộc phường 5, 6.
Đã tháo dỡ nhà lùi sâu vào bên trong để bàn giao mặt bằng triển khai dự án.
Trên địa bàn phường 5 á, là có tổng thể là khoảng 237 cái hộ bị ảnh hưởng.
Bởi dự án Vũ Hán Hàm.
Đến nay thì còn vướng mắc là có 8 hộ, có 8 hộ là chưa đồng thuận việc đo vẽ.
Các tổ vận động của phường cũng đã có tới nhà các hộ dân và tích cực vận động.
Để người dân hiểu hơn về cái dự án Vua Hàm này.
Qua đó thì các hộ dân cũng đã đồng thuận trong cái việc là cho các cái cơ quan chức năng.
Để đến để thực hiện việc đo vẽ.
Để thực hiện các cái.

tổng mức đầu tư hai ba trăm linh tỷ đồng trong đó chi phí bồi thường hỗ trợ tái định cư khoảng một năm trăm linh tỷ đồng

Thời gian qua, Ủy ban Nhân dân quận Gò Vấp đã chỉ đạo các phòng ban, cơ quan, đơn vị chuyên môn.
Và Ủy ban Nhân dân các phường có liên quan triển khai công tác bồi thường, giải phóng mặt bằng, tái định cư.
Thực hiện dự án đảm bảo đúng quy định, đúng pháp luật, đồng thời thành lập tổ công tác vận động các hộ dân bàn giao mặt bằng.
Mặc dù đã thu được nhiều kết quả tích cực, song còn một số hộ dân chưa đồng thuận giao mặt bằng.
Qua cái trao đổi thì các cái hộ mà chưa cho đo vẽ thì người ta cũng chưa hiểu rõ.
Và chưa đồng thuận liên quan tới cái việc là tái định cư ở khu vực quận 12 là cái nhất.
Cái thứ hai nữa là người ta cũng muốn là gặp bí thư quận ủy của Gò Vấp để người ta trình bày các ý kiến.
Cái thứ ba nữa là người ta cũng muốn là tái định cư tại chỗ ở khu vực này.
Chúng tôi rất đồng thuận với chủ trương chính sách của Đảng và của nhà nước.
Là mở đường, đường thông hề thoáng cho bà con nhân dân đi lại cho nó thuận tiện.
Đấy là để phát triển kinh tế của quận cũng như của thành phố thì chúng tôi hoàn toàn nhất trí.
Với tư cách của tôi là bí thư chi bộ thì tôi không thể giải đáp được cho dân mà tôi mong mỏi.
Cán bộ lãnh đạo quận Gò Vấp nên tổ chức gặp dân để đối thoại.
Và làm rõ vấn đề, tạo sự đồng thuận để thực hiện dự án đường Dương Quảng Hàm càng nhanh càng tốt.
Đường Dương Quảng Hàm sau khi được mở rộng, ngoài.
Giảm kẹt xe cho khu vực sẽ giúp kết nối đồng bộ với các trục đường khác.
Như Phan Văn Trị, Nguyễn Thái Sơn, Lê Đức Thọ.
Đồng thời tạo thuận lợi cho người dân ở khu vực kinh doanh, buôn bán.
Để đảm bảo tiến độ giải phóng mặt bằng, quận Gò Vấp cần sớm gặp gỡ người dân.
Để giải đáp những thắc mắc, đưa dự án vào sử dụng theo như dự kiến là cuối năm 2025.
Thưa quý vị, sau 32 ngày ra rạp, bộ phim Exhuma Quật mộ trùng ma.
đã vượt mốc mười triệu vài
Triệu vé, ghi tên mình vào danh sách những bộ phim ăn khách nhất.
Trong lịch sử điện ảnh Hàn Quốc.
Bộ phim cũng đạt doanh thu khả quan tại thị trường rạp chiếu Việt Nam.
Theo nhà phát hành Showbox, kể từ khi ra rạp vào ngày 22 tháng 2.
Exuma chưa từng nhường vị trí quán quân phòng vé cho bất cứ bộ phim nào.
Đây cũng là bộ phim đầu tiên bán được hơn 10 triệu vé kể từ phim ngày 12 tháng 12.
The Day ra mắt vào Giáng sinh năm ngoái.
Exuma được xem như điểm sáng hiếm hoi làm giảm bớt đi sự ám đạm.
Của thị trường điện ảnh Hàn Quốc.
Exhuma quy tụ dàn diễn viên thực lực như Choi Min Sik, Kim Go Eun.
Yoo Ha Jin và Lee Do Hyun.
Bộ phim xoay quanh một nhóm bốn người gồm hai pháp sư, một chuyên gia phong thủy.
Và một người làm nghề mai táng hợp lại để điều tra những sự kiện bí ẩn.
Gây rắc rối cho một gia đình giàu có sống ở Hoa Kỳ.
Exhuma ra mắt lần đầu tiên tại Liên hoan phim quốc tế Berlin vào tháng 2 năm 2000.
Không chỉ khuynh đảo màn ảnh Hàn Quốc, Exhuma còn tạo nên cơn sốt.
Ở nhiều quốc gia châu Á, trong đó có Việt Nam.
Tại Việt Nam, tính đến ngày 24 tháng 3, Exhuma với tựa đề.
Quật Mộ Trùng Ma đã thu 156 tỷ đồng, là phim Hàn Quốc có doanh thu mở màn.
Cao nhất lịch sử phòng vé Việt.